dd animation studio học hỏi và ứng dụng một quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế trong tất khâu từ xây dựng nội dung cho tới phát triển hình ảnh hoạt họa và kiểm soát chất lượng nghiêm ngặt
DD Animation Studio học hỏi và ứng dụng một quy trình sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế trong tất cả các khâu, từ xây dựng nội dung cho tới phát triển hình ảnh, hoạt họa và kiểm soát chất lượng nghiêm ngặt.
Vâng, thật ra thì đấy chính là một cái sự mạo hiểm.
Ngay từ đầu khi chúng tôi bắt đầu làm cái bộ phim Tàn Thể này là đã xác định trước là ở Việt Nam sẽ là môi trường rất là khó khăn.
Bởi vì là những cái quan niệm cũ, những cái sự bảo thủ trong suy nghĩ của rất nhiều người.
Đó là một cái dự án tâm huyết, cho nên là khi mà chúng tôi làm tất nhiên là cũng có những cái e dè.
Có những cái sợ hãi, nhưng mà mình cố gắng mình vượt qua cái e dè đấy để hoàn thiện một cái tác phẩm nó có đầu có cuối.
Nó thực sự là đến từ cái tâm huyết của mình, đến từ những cái đam mê, những cái mà mình yêu thích.
Được ra mắt trên hai kênh Facebook và YouTube, Tàn thể tiền truyện với thời lượng 15 phút.
Đã mang tới cho khán giả những hình ảnh từ một thế giới hoạt họa thuần Việt trong một câu chuyện giả tưởng có chiều sâu.
Một chàng trai si tình tìm đến thiên cung với hy vọng đoàn tụ với người vợ đã mất.
Thiên cung trong truyền thuyết là nơi những người đã khuất cập bến, hoàn toàn không giống như những gì anh tưởng tượng.
Kết cục bất ngờ của câu chuyện đã đặt ra những câu hỏi về nhân sinh quan cho cả nhân vật và người xem.
Về sự tồn tại của chính mình và thế giới xung quanh.

thiền cung trong truyền thuyết đã mang tới cho khán giả những hình ảnh từ một thế giới hoạt họa thuần việt trong một câu chuyện giả tưởng có chiều sâu